Văn nghệ sĩ sẽ viếng từ lúc 17 giờ. Lễ tưởng niệm sẽ bắt đầu từ lúc 18 giờ và kết thúc vào lúc 20 giờ 30. Theo thông báo, khách đến viếng phải tuân thủ nghiêm túc quy tắc 5K để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Người tới viếng phải có thẻ xanh Covid hoặc giấy xác nhận khỏi bệnh trong 180 ngày.
Thực hiện nghiêm theo chỉ thị 18 của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Trang phục kín đáo, lịch sự, màu trắng đen.
Ngoài ra, người tới viếng phải đăng ký thời gian viếng để ban tổ chức sắp xếp và xác nhận giờ vào.
2 ngày qua, tại nhà riêng của nữ ca sĩ, các con nuôi và người thân đã làm lễ cầu siêu cho Phi Nhung tại nhà riêng.
Hồ Văn Cường và các em đã đeo khăn tang, khẩu trang, khấn mẹ nuôi.
Nhiều nghệ sĩ như Long Nhật, Nhật Kim Anh, Quách Tuấn Du cũng đến dâng hương và gửi hoa tiễn biệt nữ ca sĩ.
Sau hơn một tháng điều trị COVID-19 tại bệnh viện Chợ Rẫy, Thành phố Hồ Chí Minh.
Ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng vào 12 giờ 15 phút ngày 20.